Trong bối cảnh cả nước đang tập trung phòng chống dịch COVID-19, tinh thần đoàn kết, tình người đã được thể hiện qua nhiều hoạt động.
Sẵn sàng giang rộng cánh tay cùng cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Những lúc khó khăn nhất, gai góc nhất là dịp để mỗi người chúng ta thể hiện tinh thần dân tộc.
Sự đoàn kết, đồng thanh tương ứng, đồng khí tương cầu, sáng lên bản lĩnh khí chất của con người Việt Nam.
Từng là thanh niên xung phong, bà Phạm Thị Cúc trú tại huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Trải qua biết bao thăng trầm trong cuộc sống, chứng kiến những đổi thay của quê hương.
Nên hiểu hơn hết những nỗi khó khăn vất vả của nước nhà khi phải chiến đấu với giặc dịch.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, dù tuổi cao sức yếu, kinh tế không còn nhiều.
Nhưng với cái tâm, bà Cúc không chỉ đóng góp mà còn nhiệt tình động viên đồng đội.
Chung tay, chung sức cùng cộng đồng đẩy lùi dịch bệnh.
Bệnh dịch này tất cả chúng ta đều chung tay chung sức để cùng với cộng đồng là góp một phần để đẩy lùi coi như dịch bệnh.
Đấy là một cái là chiến thắng của đất nước Việt Nam.
Tôi tin rằng Việt Nam chúng ta sẽ chiến thắng với lại dịch bệnh Covid-19 này.
Mặc dù đã 20 giờ, nhưng Hội Chữ thập đỏ tỉnh Ninh Bình vẫn tích cực phối hợp với các nhà hảo tâm.
Để cùng vận chuyển những nhu yếu phẩm đến trường quân sự quân đoàn 1.
Đóng tại phường Tân Thành, thành phố Tam Điệp và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Chúng tôi cũng thấy được cái tình cảm ấm lòng của dân tộc Việt Nam chúng ta.
Lá lành đùm lá rách đến với này nó thực sự ý nghĩa.
Chúng tôi rất là xúc động.
Chúng tôi sẽ xin hứa là bằng mọi nỗ lực của cả bản thân cũng như của tập thể.
Và cùng làm sao mà đẩy lui được cái dịch Covid 19 để mang lại sức khỏe cho toàn dân.
Đến nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Ninh Bình đã tiếp nhận được trên 5 tỷ đồng.
Cùng nhiều hiện vật, lương thực, thực phẩm, bảo hộ y tế của 134 tổ chức, doanh nghiệp, cá nhân.
Qua đó đã hỗ trợ thêm nguồn lực giúp địa phương đẩy mạnh công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và giúp đỡ người dân bị ảnh hưởng.
Bởi hạn hán, xâm nhập mặn sớm vượt qua khó khăn.
Trong thời gian tới thì Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tỉnh sẽ tiếp tục kêu gọi và tiếp nhận cái sự ủng hộ.
Của các tập thể, cá nhân, những doanh nghiệp, các nhà hảo tâm cùng toàn thể nhân dân.
Tham gia ủng hộ phòng chống Covid 19.
Dịch bệnh rồi sẽ qua đi.
Nhưng tình người vẫn còn mãi.
Chiến tranh gian khổ, cả dân tộc Việt Nam cũng đã chung sức đồng lòng đứng lên để giành độc lập tự do.
Vậy trong thời bình ngày nay, mỗi người dân là một chiến sĩ trên mặt trận phòng chống dịch.
Cần chung tay đồng lòng, phát huy giá trị văn hóa, tình người để chiến thắng đại dịch.